Sáng nay ngày 6 tháng 6, gần 36.000 học sinh lớp 9 trên địa bàn tỉnh Nghệ An sẽ bước vào ngày thi đầu tiên.
kỳ thi tuyển sinh lớp mười trung học phổ thông năm học hai nghìn mười chín hai nghìn hai mươi
Để bảo đảm có một kỳ thi nghiêm túc, tuyển chọn được đúng chất lượng đầu vào.
Công tác chuẩn bị cho kỳ thi năm nay đã được thực hiện chú đáo, cẩn trọng và nghiêm túc.
Một trong những điểm mới mà ngay trong kỳ thi tuyển sinh lớp 10 năm nay, Nghệ An triển khai thực hiện.
Đó là tất cả các hội đồng thi đều được lắp đặt camera ở phòng bảo quản đề thi, bài thi và phòng chấm thi.
Đặc biệt, rút kinh nghiệm từ kỳ thi tuyển sinh lớp 10 vừa qua của tỉnh Quảng Bình đã để xảy ra một số sai sót.
Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Nghệ An yêu cầu các hội đồng kiểm tra chặt chẽ từ khâu phát đề thi, đánh số phách theo đúng quy định.